Ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Trị tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016.
và triển khai chương trình công tác năm hai nghìn mười bảy
Năm qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nói riêng và cả nước nói chung diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Trong khi đó, tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng tinh vi phức tạp.
Bên cạnh công tác điều tra đấu tranh của lực lượng công an.
Thì sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân đóng vai trò hết sức quan trọng.
Để giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Năm 2016, Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức 83 đợt cao điểm phát động phong trào toàn dân tham gia tấn công.
Chấn áp tội phạm tại các khu dân cư trọng điểm với hơn 66 lượt người tham gia.
Để phong trào ngày càng hoạt động hiệu quả và đi vào chiều sâu.
Trong năm 2017, Công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục đẩy mạnh việc tuyên truyền sâu rộng phong trào toàn dân phát hiện.
Tố giác, đấu tranh với các loại tội phạm, tăng cường công tác kiểm tra chặt chẽ.
Hướng dẫn cụ thể việc triển khai thực hiện ở các địa bàn khu dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Nhằm phát hiện kịp thời những vướng mắc của các đơn vị địa phương để có biện pháp giải quyết.
Khắc phục kịp thời, góp phần kiềm chế tội phạm và tệ nạn xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tạo động lực quan trọng phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.